Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh tối ngày 14 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, do mâu thuẫn tình cảm, một đối tượng đã đâm chết vợ của mình. Vụ án vừa xảy ra trên địa bàn phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi. Đối tượng gây án là Phạm Minh Lưu, 51 tuổi. Vào tối ngày 10 tháng 5, sau khi đi ăn giỗ về, giữa Lưu và vợ xảy ra mâu thuẫn, Lưu lấy con dao để cuối giường đâm ba nhát vào đùi của người vợ. Do vết thương đứt động mạch, mất nhiều máu dẫn đến người vợ tử vong sau đó. Phòng Cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt tạm giam Lưu để xử lý nghiêm trước pháp luật. Dùng súng đột nhập nhà dân bắn nhiều phát gây náo loạn khu dân cư, Nguyễn Đức Quý đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình bắt giữ. Vào chiều ngày 12 tháng 5, anh Phan Cô Vích.
Đang ngồi ở phòng khách thì Quý phóng ô tô đến nhà, dùng súng bắn liên tiếp 6 phát vào trong nhà anh Vích. Tại đây Quý đã dí súng vào đầu anh Vích, bố mẹ của anh Vích vào can ngăn và phải van xin thì đối tượng mới buông thả. Đang trên đường vận chuyển thuê ma túy, Lường Văn Long đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La phối hợp cùng với lực lượng biên phòng phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào tối ngày 12 tháng 5, lực lượng chức năng bắt quả tang Long về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 240 g heroin và hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp được Long vận chuyển thuê với tiền công là 1 triệu đồng.
Kiểm tra hành chính quán bar Face Club vào rạng sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã phát hiện 5 người dương tính với ma túy.
Lập biên bản thu giữ 5 bình bóng khí cười.
Chủ cơ sở không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với chủ cơ sở về hành vi kinh doanh hàng hóa là hóa chất không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành kiểm tra về điều kiện phòng cháy chữa cháy, điều kiện hoạt động kinh doanh, chủ cơ sở cũng không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến hoạt động của mình.
Hiện công an thành phố đã lập biên bản yêu cầu cơ sở ngừng hoạt động để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận 12 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát cơ động đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ xe ô tô tại con hẻm trên đường TX25, phường Thạnh Xuân, quận 12 khiến một người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Và chiều ngày hôm qua, người dân đã nghe thấy tiếng nổ phát ra từ chiếc xe ô tô 5 chỗ đỗ trước nhà nạn nhân.
Sau tiếng nổ, người dân huy động bình chữa cháy mini để dập lửa.
Lúc này trong xe nạn nhân bị trong tình trạng bỏng nặng, người dân phải phá cửa xe để đưa đi cấp cứu.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, rà soát chiếc xe, lực lượng chức năng không phát hiện chất nổ.
Chiếc xe cùng can nhựa có chứa xăng và bật lửa trên xe được đưa về trụ sở để phục vụ công tác điều tra.
Hiện công an quận 12 đang lấy lời khai của các nhân chứng để làm rõ nguyên nhân.
Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.